Theo con số ước tính sơ bộ thì số lao động làm việc ở các tổ chức xã hội tại Việt Nam hiện nay có khoảng hơn 300.000 người.
Với số lượng các tổ chức xã hội đang ngày càng tăng cao, trong khi sự hỗ trợ của các cơ quan nhà nước cũng như các nguồn tài trợ, viện trợ từ nước ngoài đang giảm dần.
Thì việc cần phải có những giải pháp nhằm hoàn thiện cơ sở pháp lý về tài chính cho các tổ chức này đang là việc làm cấp thiết hiện nay.
Nguồn lực nhà nước chỉ tập trung cho các tổ chức hội, hiệp hội, hội đặc thù, chưa có cơ chế cạnh tranh, phân bổ nguồn lực cho các tổ chức xã hội trong và ngoài công lập.
Các nguồn hỗ trợ gián tiếp như ưu đãi về thuế cho các nhà tài trợ doanh nghiệp, ưu đãi thuế cho các tổ chức xã hội hoạt động công ích chưa có quy định cụ thể và chưa được thực hiện trên thực tế.
Bên cạnh đó, nhiều tổ chức xã hội ngoài công lập cũng chưa tiếp cận được nguồn tài trợ doanh nghiệp, có xu hướng các cá nhân, tổ chức.
Tự thực hiện hoạt động thiện nguyện mà không thông qua các hội nhà nước do các lo ngại về tính minh bạch trong chi tiêu và hiệu quả sử dụng nguồn lực là thực trạng của các tổ chức xã hội ở Việt Nam hiện nay. Chủ yếu các cái tổ chức xã hội này nó lại phụ thuộc rất nhiều vào nhà nước, gần như là những cánh tay nối dài của nhà nước hay là những.